Thưa quý vị, vào sáng qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố các quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho 4 tập thể, 14 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu.
Theo đó, vào ngày 28 tháng 1, tức ngày mùng 7 Tết Nguyên đán Quý Mão, ngay sau khi nhận được tin báo có một nam thanh niên bị rơi xuống vực.
Tại bãi sùng cỏ đèo Hải Vân, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu đã cử một tổ công tác đến hiện trường.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn nhưng các cán bộ chiến sĩ của tổ công tác đã cứu được nạn nhân và đưa đến nơi an toàn.
Ghi nhận thành tích này, thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Trần Phong, Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã trao tặng bằng khen cho một tập thể và 8 cá nhân của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Triểu.
Cũng tại buổi lễ, một tập thể và ba cá nhân của Phòng Cảnh sát Hình sự và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Cũng được nhận bằng khen về thành tích khám phá thành công vụ mất trộm 130 điện thoại với tổng giá trị 1,2 tỷ đồng.
Tại cửa hàng điện máy xanh quận Liên Triểu vào ngày 14 tháng 10 năm 2022.